Người lần đầu nhận nhiệm vụ ở đảo, có người nhận nhiệm vụ lần thứ hai, thứ ba.
Có người thì hoàn thành nhiệm vụ được trở về đất liền.
Dù có nhiệm vụ, hoàn cảnh khác nhau, nhưng điểm chung nhất ở họ là một trái tim nồng nàn, một lý tưởng hồng tươi.
Họ đón nhận nhiệm vụ với một tinh thần thiết tha, sự xung phong tự nguyện.
Những ngày công tác ở đảo đối với họ là những ngày đẹp nhất trong cuộc đời.

Sa công tác lần này, đối với Nguyễn Hoàng Tây là một vinh dự lớn và có lẽ là đã thỏa ước nguyện của một thanh niên trẻ vùng sông nước.
Sinh ra tại đất võ Bình Định, Nguyễn Hoàng Tây đã nuôi ước nguyện được gắn bó lâu dài trong quân đội.
Tốt nghiệp phổ thông trung học, anh đã nộp hồ sơ thi vào Đại học Quân đội, nhưng chưa đủ điểm nên ước mơ chưa thành.
Khi địa phương có đợt tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ, Nguyễn Hoàng Tây đã làm đơn tình nguyện nhập ngũ và đã trúng tuyển.
Được ra công tác tại Trường Sa, lại là đảo Trường Sa lớn, nên khó có thể nói hết niềm vui của chiến sĩ trẻ Nguyễn Hoàng Tây.
Và anh xem đây cũng là một thử thách để anh trưởng thành hơn.
Khi còn ở nhà tôi hình dung ra đảo Trường Sa là cũng chỉ là ít người, đơn sơ.
Nhưng khi tôi đặt chân ra ngoài đây, tôi cảm thấy nó gần như là một đất liền.
Cũng gần như là một gia.
Đình, có đồng chí đồng đội, đồng chí đồng đội rất là tình cảm.
Tạo điều kiện cho tôi được cảm thấy gần gũi với nhau và giúp tôi vượt qua những nhiệm vụ khó khăn.
Tôi sẽ không quên nhiệm vụ của tôi là luôn luôn sẵn sàng cảnh giác cao, không để địch bất động.
Và sẵn sàng bảo vệ vùng đảo Trường Sa.
Những ngày trên chuyến tàu 561 để chống chọi với những cơn say sóng.
Chúng tôi thường tổ chức những buổi văn nghệ hát cho nhau nghe.
Và cũng nhờ âm nhạc, chúng tôi đã làm quen với một người lính chuyên sáng tác những ca khúc về biển đảo.
Anh là thiếu úy Đoàn Ngọc Thanh Nghị, quê ở Vạn Giã, Vạn Ninh, Khánh Hòa, hiện đang công tác tại tàu Trường Sa 22.
Chúng tôi gặp anh trên tàu 561 là vì lúc này anh đang trở về tàu Trường Sa 22 sau chuyến đi hội diễn văn nghệ quần chúng vùng 4. Có những gian khó đang chờ, nhưng không nao núng tinh thần, vì anh người lính đảo vẫn chưa chạm tay xuống ngày đêm.

vẫn chả khai súc ngày đêm để cho muôn dân hiền lòng tiền đạo vơi hứa